Tối ngày 24 tháng 11 tại nhà hát Trưng Vương Đà Nẵng đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã dự và phát biểu chào mừng.
Liên hoan phim là hoạt động lớn của điện ảnh Việt Nam nhằm vinh danh các tác phẩm điện ảnh mang đậm bản sắc dân tộc.
Giàu tính nhân văn, có dấu ấn sáng tạo và được sản xuất được phổ biến sau kỳ liên hoan lần thứ 19 năm 2000.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20 có sự tham gia của hơn 200 khách mời, gần 800 nghệ sĩ, các nhà sản xuất, phát hành.
Phổ biến phim, các tổ chức điện ảnh, công ty điện ảnh và truyền thông có phim dự thi và phim được trình chiếu trong liên hoan phim.
Hội đồng tuyển chọn của Liên hoan phim đã chọn được 129 bộ phim từ 34 đơn vị sản xuất phim trên cả nước.
Và 10 quốc gia thuộc khối ASEAN để đưa vào các hạng mục của liên hoan phim.
Trong đó có 16 phim truyện điện ảnh, 26 phim tài liệu, 17 phim khoa học.

Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam mong muốn điện ảnh nước nhà phát huy truyền thống 65 năm.
Điện ảnh cách mạng Việt Nam, xây dựng nền điện ảnh hiện đại và nhân văn.
Giao lưu và kết nối với điện ảnh quốc tế.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20 sẽ bế mạc và trao giải tối ngày 28 tháng 11 tới đây.